Nhà máy rác Phượng Thành nằm trên địa bàn huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong quá trình hoạt động đã gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, khiến người dân rất bức xúc.
Sự việc càng trở nên phức tạp khi những ngày này, một số người dân đã ngăn chặn toàn bộ xe chở rác không cho vào tập kết tại bãi rác.
Và từ đây nhiều sai phạm trong quy hoạch bãi rác Phượng Thành cũng được phanh phui.
Trong suốt 2 ngày qua, người dân ở ba xã Đức Hòa, Đức Long và Tùng Ảnh thuộc huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tập trung trước khu vực vào nhà máy rác Phượng Thành để ngăn chặn các xe tải chở rác.